Với các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Sau một thời gian điều tra xác minh, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình.
Đã ngăn chặn đường dây đưa người trốn đi nước ngoài trái phép.
Bắt giữ đối tượng Trần Văn Riêu, sinh năm 1968, trú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Tại cơ quan điều tra, Trần Văn Diêu khai nhận có em gái là Trần Thị Gấm hiện đang sống tại Trung Quốc.
Đang làm nhà và có nhu cầu tìm thợ xây ở Việt Nam.
Vào khoảng tháng 2 năm 2015, Diêu đã đưa bốn người sang Trung Quốc làm nhà cho Gấm.
Bằng con đường tiểu ngạch, không làm thủ tục theo quy định.
Sau đó Gấm tiếp tục yêu cầu Diêu tìm thợ có tay nghề, nhanh nhẹn và khỏe mạnh.
Khi tập hợp được 13 người vào lúc 21 h ngày 24 tháng 3 năm 2000.
Khi Diêu cùng số người trên đang ngồi trên xe ô tô khách tuyến Thái Thụy Móng Cái.
Thì bị lực lượng công an phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Cầu Nghìn bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp trên người và nơi ở của Trần Văn Riêu.
Lực lượng công an thu giữ 9.250 nhân dân tệ, 10.210.000 đồng Việt.
10 triệu, 10 điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Công an Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trần Văn Riêu.
Về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Liên quan đến vụ Đỗ Vũ Tuấn Anh, trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt, đăng thông tin sai sự thật.
Về một nhóm 12 người chuyên bắt cóc trẻ em đã đến Đà Lạt mà truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Phòng An ninh Chính trị Công an tỉnh Lâm Đồng đã có kết quả chính thức.
Về vụ việc này.
Trước đó, khi nghe người thân ở tp hcm gọi điện cảnh báo, sáng ngày 19 tháng 3.
Tuấn Anh đã dùng tài khoản Facebook cá nhân Đỗ Vũ Tuấn Anh đăng bài thông báo khẩn.
Nội dung nói về một nhóm gồm 12 người chuyên bắt cóc trẻ em đã lên tới Đà Lạt vào rạng sáng ngày 19 tháng 3.
Thông tin này lập tức thu hút dư luận, được 314 người ủng hộ và 615 lượt chia sẻ.
Với nhiều bình luận mang tính chất tiêu cực gây hoang mang trong quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào chiều ngày 30 tháng 3, Công an Lâm Đồng đã xác định chủ nhân của trang Facebook.
Và tiến hành mời Tuấn Anh lên cơ quan để làm việc.
Quá trình điều tra đã có đủ cơ sở kết luận Tuấn Anh đăng thông tin về nhóm người chuyên bắt cóc trẻ em.
Đến Đà Lạt là sai sự thật.
Với lỗi này, Tuấn Anh sẽ bị xử lý hành chính về hành vi đăng thông tin sai sự thật với mức phạt.
Có thể lên đến 10 triệu đồng.
Liên quan đến thông tin có người lạ đến cổng trường gây ra 5 vụ bắt cóc trẻ em không thành.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Trong thời gian qua, Công an Lâm Đồng cũng đã có văn bản chính thức khẳng định những thông tin trên là sai sự thật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra vụ án Nguyễn Văn Tình, Nguyễn Thị Trí Sương.
Đặng Đức Trung, nguyên là Tổng Giám đốc, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh.
Có địa chỉ tại số 244 Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền, quận 2, tp hcm.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại xã Tam Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Qua xác minh của cơ quan công an, mặc dù mới được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai chấp nhận thỏa thuận.
Địa điểm cho công ty cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh lập thủ tục đầu tư khu dân cư.
Tại xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa trên diện tích 156,8 ha.
Tuy nhiên, dự án vẫn chưa đầy đủ hồ sơ pháp lý.
Nhưng các đối tượng Nguyễn Văn Tình, Đặng Đức Trung đã lợi dụng tư cách pháp nhân.
Của một số công ty bất động sản làm môi giới độc quyền.
Tổ chức huy động vốn bán nền trái phép dự án khu dân cư.
Tại xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Các đối tượng kể trên đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn hơn của 300 khách hàng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội, Đồng Nai và thành phố Vũng Tàu, Bình Dương, Bến Tre.
Và để phục vụ cho công tác điều tra, thu thập chứng cứ chứng minh hành vi vi phạm.
Của các bị can và các đối tượng liên quan nhằm bảo vệ quyền lợi của người bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đề nghị yêu cầu các đơn vị, tổ chức cá nhân.
Có ký hợp đồng mua bán đất nền dự án với công ty cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh.
Liên hệ với cơ quan điều tra PC 46 Công an tỉnh Đồng Nai để được giải quyết.
Thông tin địa chỉ liên hệ: Cơ quan Cảnh sát điều tra PC 46 Công an tỉnh Đồng Nai.
Có địa chỉ tại số 1034 đường Nguyễn Ái Quốc, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
hoặc theo số điện thoại chín trăm linh tám chín trăm linh tám

Vâng, thưa quý vị cũng đã biết rằng thẻ sinh viên với những thông tin ghi trên đó như tên trường.
Họ tên sinh viên, ngày tháng năm sinh, ngành học và niên hạn.
Tưởng chừng như những thông tin đó chỉ có tác dụng là để nhà trường quản lý sinh viên.
Và sinh viên dùng thẻ đó để phục vụ việc học tập của mình.
Nhưng ít ai biết rằng thẻ sinh viên cũng có thể cầm cố được số.
Tiền từ 3 đến 10 triệu đồng tùy vào mục đích của người cần vay.
Và lợi dụng điều này mà nhiều đường dây ổ nhóm chuyên sản xuất thẻ sinh viên giả.
Sau đó mang đi để cầm cố vay tiền, lừa đảo các cửa hàng cầm đồ đã âm thầm hoạt động.
Tuy nhiên, hành vi này đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vụ việc sau đây sẽ là một ví dụ, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đây là những tăng vật có liên quan đến việc sử dụng và làm thẻ sinh viên giả.
Cầm cố để lừa đảo vay tiền tại cửa hiệu cầm đồ.
Đã bị công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ vào đầu tháng 3 vừa qua.
Đứng đầu đường dây này là Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1996, trú tại quận Dương Kinh, Hải Phòng.
Cũng từ đây, một đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ, trong đó có thẻ sinh viên.
Cũng đã bị cơ quan công an phát hiện.
Đó là Nguyễn Tiến Việt, sinh năm 1993, trú tại Hà Nội.
Và Nguyễn Hồng Lĩnh, sinh năm 1991, trú tại Quảng Ninh.

sau đó thì ảnh thì mang thêm ảnh của các đối tượng

thực hiện hành vi là vay tiền chất

Thực tế hiện nay, thẻ sinh viên có thể cầm cố được khoản tiền từ 3 đến 10 triệu đồng.
Đây chính là cơ hội để các đối tượng lợi dụng in thẻ giả.
Nhằm mục đích lừa đảo các cửa hàng cầm đồ hay cơ sở kinh doanh.
ví dụ mà cầm thẻ thì là bao tiền một triệu thì
Cầm thẻ thì là bao tiền triệu chị? Thẻ nhưng mà phải là các tỉnh cơ, chứ còn ở trong thành là bọn em không cho vay. Thuộc về Hà Nội là bọn em không cho vay. À.
ví dụ như phải là các tỉnh thôi chứ không phải trong thành phố mà em cho vay
Như nào? Ví dụ như là 4, 5 triệu, 6, 7 triệu. Thì là bao tiền?

thì là bao tiền
bao tiền một triệu
Mãi thì nhưng mà anh có vay không ạ?
mà anh có vay không ạ
Dự thảo.
Thủ đoạn hiện nay của các đối tượng là tìm cách đăng nhập vào các trang web của các trường đại học.
Để lấy thông tin về sinh viên, sau đó thực hiện hành vi làm thẻ giả.
Chúng sản xuất thẻ với công nghệ in màu hiện đại, do đó mà mắt thường không thể phân biệt được.
Các đối tượng mà làm giả thẻ và lại lên trên trang của trường lấy thông tin cá nhân của từng sinh viên.
Để ra làm thẻ giả thì rất là khó phát hiện.

Trước tình trạng sử dụng thẻ sinh viên giả tràn lan như hiện nay, một số nhà trường đã chủ động nâng cấp thẻ dưới dạng công nghệ cao.
Để quản lý sinh viên của trường.
Trước đây thì nhà trường cũng làm một số làm thẻ nhưng mà dưới dạng là rất là thủ công và đơn giản.
Nên là cũng rất là nhiều sinh viên sau khi đặt thẻ bên ngoài thì họ làm những thẻ giả để tham gia thi và vào trong trường.
Nhưng sau đấy thì khi chúng tôi đã nắm được thì chúng tôi đã trình bày ban giám hiệu và đã xử lý bằng cách là làm thẻ công nghệ cao hơn.
Và có dán tem chống giả.
Và chính vì thế mà cái việc sử dụng thẻ giả ở trong trường bây giờ là đã giảm đi rất nhiều.
Tuy nhiên, cùng với giải pháp nâng cấp thẻ sinh viên thì một thực tế đang đặt ra đối với nhà trường.
Đó là việc quản lý thông tin của sinh viên đăng tải trên trang web của nhà trường.
Và nếu vấn đề này được thực hiện tốt thì phần nào sẽ hạn chế được việc sản xuất thẻ sinh viên giả như hiện nay.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy đây đang là vấn đề đáng báo động trong công tác quản lý thông tin của sinh viên.
Tại các nhà trường đại học hiện nay.
Và ngoài việc bảo mật thông tin sinh viên của các trường đại học thì mỗi bạn sinh viên cũng cần bảo mật chính thông tin của mình.
Và giữ gìn cẩn thận thẻ sinh viên để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã triệt phá một sòng bạc có quy mô lớn, bắt giữ 17 đối tượng, thu giữ hơn 100 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 4 tháng 4, các trinh sát của phòng cảnh sát hình sự và công an thị xã Thuận An.
Đã bắt quả tang tại quán cà phê nâu có địa chỉ tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Do Nguyễn Thị Mỹ, hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh làm chủ, có 16 đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa thắng thua bằng tiền.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận gần một tháng nay tại quán cà phê nâu.
Đỗ Hữu Hoàng, tạm trú tại thị xã Thuận An đã đứng ra tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau.
Dưới hình thức sóc đĩa.
Được biết các con bạc đều là tài xế xe tải và tài xế xe container.
Thời gian không làm việc, các đối tượng tụ tập tại đây để đánh bạc.
Còn tại tỉnh Bến Tre, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa bắt quả tang Phạm Minh Lợi.
Chú xã Lương Hòa, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Đang thực hiện hành vi sang chiết ga trái phép với số lượng lớn ngay tại nhà mình.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ tang vật gồm hai bình ga loại 12 kg.
Bình ga mini loại 220 g.
Đã bị rỉ sét cùng nhiều dụng cụ dùng để sang chiết ga trái phép.
Qua làm việc, Lợi khai nhận mỗi ngày sang chiết khoảng 140 bình ga mini.
Sau đó mang đến các tiệm tạp hóa và quán ăn trên địa bàn thành phố Bến Tre để tiêu thụ.
Việc sang chiết ga từ bình ga loại 12 kg sang bình ga mini.
Đã bị pháp luật nghiêm cấm vì không đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ.
Và trên thực tế, nhiều vụ nổ thương tâm đã xảy ra xuất phát từ hành vi này.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ xử lý Phạm Minh Lợi.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm địa bàn, vào hồi 23 h 40 phút ngày 4 tháng 4.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với công an huyện Tam Dương, ban ngành liên quan cùng chính quyền sở tại.
Đã phát hiện và bắt quả tang một cơ sở tái chế chưng cất dầu thải.
Do Nguyễn Văn Học, chú xã Hoàng Hoa, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện một lò đốt dầu thải.
Xây bằng gạch đang hoạt động tốt, tái chế và chưng cất.
Khoảng 2.000 lít dầu thải.
Do Nguyễn Văn Học là người trực tiếp chưng cất.
Và Trần Văn Quang là người địa phương đang phụ giúp trông coi lò đốt.
Xung quanh lò đốt có 156 vỏ thùng phi bằng sắt, 54 can nhựa loại 30 lít.
Chứa dung dịch để cho vào làm sạch dầu trong quá trình chưng cất.
Cùng nhiều vật dụng khác liên quan đến việc chưng cất, tái chế dầu thải.
Tất cả số dầu thải trên đều được để ngoài trời, không có mái che.
Dầu thải chảy tràn lan trên nền đất trong khuôn viên của cơ sở.
Nước giải nhiệt trong quá trình sản xuất.
Hòa lẫn dầu thải và nước mưa được thải thẳng ra hồ nước kế bên cơ sở.
Mà không qua bất cứ biện pháp xử lý nước thải nào.
Hàng ngày, cơ sở này thu mua dầu nhất thải nhỏ lẻ từ các nơi mang đến.
Sau đó chưng cất thành nhớt thành phẩm.
Để bán cho các đơn vị thi công cầu đường và những cơ sở cần nhiên liệu đốt.
Vì bát cơm manh áo đây, trước khi chú làm chú cũng xin giấy phép kinh doanh.
Lúc đấy thì ông hiểu về môi trường, chú làm.
Chú cũng báo cáo chứ không phải là cứ thế là chú đâu.
Làm đấy, nhưng mà chẳng qua thì thôi bây giờ cũng là vì bát cơm manh áo thì cũng phải làm thôi.
Điều đáng nói là mặc dù hoạt động từ năm hai nghìn.
Nhưng trong suốt 7 năm qua, cơ sở này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Mà không có giấy phép.
Đồng nghĩa với từng đấy thời gian, người dân xung quanh cơ sở tái chế này.
Phải chấp nhận chung sống với ô nhiễm và nguy hại.
Quá trình hoạt động, Nguyễn Văn Học chỉ có đăng ký kinh doanh.
Thu mua hàng phế liệu, mua bán, vận chuyển và sơ chế dầu thải.
Đối với dầu thải thuộc danh mục chất thải nguy hại.
Việc xử lý phải do đơn vị.
Có chức năng được cấp phép hành nghề xử lý chất thải nguy hại theo quy định.
Tuy nhiên, cơ sở tái chế chưng cất dầu thải của Nguyễn Văn Học.
Hoạt động trái phép, không có giấy phép hành nghề quản lý chất thải nguy hại theo quy định. Sau khi nhận được cái thông tin là ở tại địa bàn xã Hoàng Hoa có cái anh Học ngoài chưng cất dầu thải, chúng tôi đã phối hợp.
tuy nhiên cơ sở tái chưng cất dầu thải của nguyễn văn học

Lò đốt đang chưng cất khoảng số lượng khoảng tầm là 2.000 lít. Bên cạnh đó thì có khoảng 145 cái thùng phi chứa dầu.
Số vượt về nước cũng.

Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phối hợp với các đơn vị chức năng, chính quyền địa phương tiến hành lập biên bản sự việc, lấy mẫu nước thải khí thải và yêu cầu chủ cơ sở Nguyễn Văn Học dừng ngay việc đốt tái chế dầu thải trái quy định.
Thưa quý vị, vừa qua lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã phát hiện chất vàng ô có trong măng tươi bán tại các chợ ở Đà Nẵng.
Vàng ô là hóa chất công nghiệp vô cùng độc hại.
Tổ chức Ung thư Thế giới IARC đã xếp vàng ô vào chất gây ung thư nhóm 3, tức là có khả năng gây ung thư cao.
Và khi tiếp xúc với da, vàng ô sẽ gây ngứa và bong tróc da.
Và nếu tiếp xúc qua đường hô hấp sẽ gây sặc lên cơn viêm phế quản.
Qua đường tiêu hóa sẽ gây đau bụng, nôn ói, đau rát cổ và tiêu chảy.
Vâng, và vụ việc còn chưa kịp lắng xuống thì vào ngày hôm qua tại tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh đã tiến hành kiểm tra và bất ngờ phát hiện hai cơ sở sản xuất măng tươi.
Tại khối 2, phường Nội Cung, thành phố Vinh đang sử dụng chất tẩy trắng và nhuộm màu cho măng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ sở sản xuất của chị Phạm Thị Trang làm chủ, có khoảng 10 tấn măng đã qua sơ chế, được ngâm với nước có pha chất bột màu vàng.
Tại cơ sở sản xuất của anh Lê Đức Sơn có 500 kg măng đã qua sơ chế và 15 tấn măng mới nhập về còn đựng trong các bì tải xác rắn.
Công nhân đang sử dụng chất bột màu vàng pha với nước để ngâm măng.
Lực lượng công an còn phát hiện thêm một thùng sắt đựng chất bột màu trắng có trọng lượng 27 kg.
Theo hai chủ cơ sở thì chất bột màu trắng có xuất xứ từ Trung Quốc nhưng không biết là chất gì, được mua ở Thanh Hóa dùng để tẩy trắng măng.
Sau đó dùng chất bột màu vàng để nhuộm màu cho măng.
Toàn bộ số măng tươi được các chủ cơ sở thu mua từ huyện Quế Phong.
Sau khi chế biến thì nhập cho các chợ đầu mối tiêu thụ trên khắp địa bàn Nghệ An và cả các tỉnh lân cận.
Tổ công tác đã tiến hành lấy mẫu hai chất bột trên để phân tích, đồng thời niêm phong toàn bộ số măng này để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc nghi ngờ mè đen bán tại chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa, Phú Yên có sử dụng chất nhuộm màu.
Sở Công Thương Phú Yên cùng các ngành chức năng Phú Yên đã lấy 3 mẫu mẻ đen do các tiểu thương bán tại chợ Cùi Viện Pasteur Nha Trang kiểm tra.
Và kết quả, cả ba mẫu mè đen này đều có hàm lượng chì thấp hơn giới hạn cho phép.
Kết quả kiểm nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang đối với ba mẫu mè đen được đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh do thanh tra Sở Công Thương làm trưởng đoàn.
Lấy tại các sạp hàng của ba tiểu thương tại chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa đều không phát hiện thấy phẩm màu.
Về hàm lượng chì, kết quả kiểm nghiệm các mẫu lần lượt là 0,16 mg trong 1 kg, 0,13 mg trong 1 kg và 0,14 mg trong 1 kg.
Cả ba mẫu mè đen đều có hàm lượng chì thấp hơn giới hạn cho phép.
Từ kết quả này, các cơ quan chức năng đã khẳng định không có dấu hiệu mè đen tại chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa có sử dụng chất nhuộm đen như theo phản ánh của người tiêu dùng.
Tại Kiên Giang, nhiều địa bàn trong tỉnh đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Thiếu nước ngọt đang làm xáo trộn cuộc sống người dân ở đây ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Ngày nào cũng vậy, anh Tấn đi giao hàng khắp các ngõ ngách trên địa bàn xã Hòa Điền.
Nắng hạn kéo dài tại huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang đang giúp công việc của anh Tấn thuận lợi hơn trong gần một năm trở lại đây.
Năm nay nắng hạn kéo dài.
Nước mặn xâm nhập sâu nữa, vì vậy bà con cần nước rất nhiều.
Vì vậy thì cái khâu sản xuất nó tăng hơn so với số lượng nắng mùa năm trước.
Nhưng có lẽ niềm vui chỉ đến với gia đình anh Tấn.
Với gia đình chị Tâm mở hàng bán nước giải khát thì lại khác.
Mỗi ly nước bán ra cho khách giờ đã phải giảm bớt lãi đi.
Thiếu nước do hạn mặn khiến nguyên liệu đầu vào là nước tăng giá.
Nước thì xài quá nhiều anh, tại vì buôn bán là nó hao nước.
Mà tính ra một tháng tính ra nhiều tiền nước lắm.
Cứ hết rồi cứ đổi xài vậy là 50 ngàn, 50 ngàn vậy đó.
Rồi một bồn thì 150 ngàn.
Nếu mà đổi kia thì chắc cũng 500-600 tiền nước xài rồi nước uống là riêng nữa.
Toàn xã Hòa Điền trên 10.000 nhân khẩu hiện đang lâm vào tình cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Trên địa bàn xã hiện có duy nhất một trạm cấp nước.
Nhưng cũng đang trong tình trạng nước thiếu cả về số lượng lẫn chất lượng do hạn hán và xâm mặn.
Những chiếc ghe chở nước cho người dân xã Hòa Điền ngày một đông đúc trên các kênh rạch nhiễm mặn ở đây.
Giá mỗi lần đổi nước giao động từ khoảng 30.000 đồng đến hơn 100.000 đồng trên một mét khối.
Tùy vào khoảng cách của các hộ dân.
Xã cũng đã có đề xuất nhiều lần rồi với huyện cũng như là tỉnh.
Đây cũng là cái ý kiến bức xúc chung của.
Người dân, đại đa số người dân của người dân xã Hòa Điền đề xuất là tỉnh, huyện nên có một cái trạm cấp nước.
Hoặc là nâng cấp cái trạm cấp nước hiện có đó, làm sao cho nó đảm bảo được cái nguồn nước cho người dân cho có nước sinh hoạt trong cái thời gian tới.
Mới đây thì Ủy ban Nhân dân xã Hòa Điền đã phải làm tờ trình lên huyện Kiên Lương.
Trợ giá nước sinh hoạt cho gần 800 hộ dân thuộc ấp Cờ Trắng và ấp Cảng.
Do khu vực này là vùng sâu vùng xa, giá mua nước cao trên 100.000 đồng trên một mét khối.
Với tình hình hạn hán.
Còn kéo dài như hiện tại, cho đến khi có mưa, những con thuyền đổi nước này sẽ càng trở nên phổ biến tại huyện Kiên Lương.
Hưởng ứng ngày toàn dân hiến máu tình nguyện mùng 7 tháng 4, Ban chỉ đạo cuộc vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Sơn La.
Đã tổ chức lễ meeting phát động nhân dân các dân tộc trong tỉnh tham gia hiến máu tình nguyện.
Công an tỉnh Sơn La đã huy động 130 đồng chí là đoàn viên thanh niên tham gia lễ meeting diễu hành.
Tuyên truyền và tham gia đăng ký xét nghiệm, hiến máu tình nguyện.
Sau khi đăng ký xét nghiệm máu tại khoa huyết học và truyền máu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La, đã có 21 đồng chí tham gia hiến máu.
Nhân dịp này, Công an tỉnh Sơn La đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cho các cán bộ chiến sĩ đã có nghĩa cử cao đẹp.
Tích cực tham gia hiến máu tình nguyện phục vụ điều trị cứu người. Thưa quý vị, nhằm mang lại cuộc sống cho những bệnh nhân bị bệnh hiểm nghèo cần truyền máu, những năm qua, phát huy.
nhân dịp này công an tỉnh sơn la đã đến thăm hỏi động viên và tặng quà cho các cán bộ chiến sĩ đã có nghĩa cử cao đẹp
Tuổi trẻ Công an tỉnh Bến Tre trong những năm qua, số lượng máu hiến tặng mỗi năm luôn vượt chỉ tiêu và đạt yêu cầu về chất lượng truyền cho bệnh nhân. Lần đầu tham gia hoạt động hiến máu tình nguyện, Trung sĩ Nguyễn Trường Giang, chiến sĩ phục vụ có thời hạn.

Chất cấm, thảm họa giấu mặt trong loạt bài viết dài kỳ liên quan đến việc tuyên chiến với thực phẩm bẩn. Theo Bộ Y tế, tại Việt Nam trong 10 nguyên nhân tử vong thì nguyên
nhân dịp này công an tỉnh sơn la đã đến thăm hỏi động viên và tặng quà cho các cán bộ chiến sĩ đã có nghĩa cử cao đẹp